Người ta hỏi một câu là có quan hệ tình dục vào ngay cái ngày trước thi đấu hay không?
Thì câu trả lời là cũng không phải quá kiêng cữ.
Tuyệt đối tránh là những cái việc là phải có thời gian nghỉ ngơi phù hợp.
Thực ra thì có khá nhiều bằng chứng cho thấy là tình dục là cải thiện thể chất.
Và miễn dịch của các vận động viên nói chung.
Và từ đó là nếu mà nói bảo các vận động viên đừng quan hệ tình dục đi.
Để mà nhịn độ một năm để tập trung cho thi đấu thì chắc thành tích giảm dần.
Chứ thành tích không tốt là lên ở đâu.
Tuy nhiên người ta hỏi một câu là có quan hệ tình dục vào ngay cái ngày trước thi đấu hay không?
Câu trả lời là cũng không phải quá kiêng cữ.
Tuyệt đối tránh là những cái việc là phải có thời gian nghỉ ngơi phù hợp.
Cho đến cái sáng hôm sau thi đấu chẳng hạn.
Thì các anh tránh cái trường hợp đó là quan hệ tình dục quá mạnh bạo vào đêm hôm đấy.
Các anh có thể sinh hoạt nhưng các anh có thể thu xếp thời gian cho nó phù hợp.
Ví dụ mình nhấm nháy nhau từ trưa từ chiều chẳng hạn.
Xong lại còn thêm bữa tối lành mạnh nữa thì hôm sau thành tích thì còn tốt hơn anh Khánh.
Thực ra các câu lạc bộ, đặc biệt là những câu lạc bộ đá bóng ấy.
Thì họ có các bác sĩ mà chuyên trách về vấn đề là gì?
Cầu thủ vận động viên có đủ sức khỏe ra sân hay không.
Và một trong những cái điều mà các huấn luyện viên rất quan tâm là thằng gì?
Thằng đệ tử của mình ra sân nó có thi đấu được không?
Nó là gì? Trước đấy nó có quan hệ tình dục không?
Bằng cách nào? Đó là gì?
Họ có một cái máy siêu âm anh ạ, để đánh giá vào cái túi tinh.
Nếu mà trước đó thì ông gì? Ông có quan hệ tình dục rồi thì cái túi tinh nó bị xẹp mất.
À, thằng này không đủ sức khỏe ra sân rồi.
Rất nhiều vận động viên là gì?
Không đủ thể chất khi mà vừa quan hệ tình dục xong.
Vì làm sao khi quan hệ tình dục chúng ta phải sử dụng năng lượng dự trữ ở cơ và ở gan, tức là glycogen, để giải phóng ra.
Và rất hiếm những vận động viên mà có những cái thành tích tốt.
Ví dụ như là như các bạn đã biết là Ronaldinho, tức là Rô Vẩu đấy.
Hoặc là Ronaldo de Lima, tức là người ngoài hành tinh ấy.
Đúng là anh là người ngoài hành tinh thật.
Tối hôm trước anh vừa chiến đấu với 3 năm cô xong.
Hôm sau vẫn ghi bàn, vẫn ghi hat-trick được.
Thì nó cũng rất là hiếm.
Phải không anh Thành? Chia sẻ thêm với anh Khánh đó là thực ra đời sống vận động viên thì nếu mà quan hệ tình dục đơn thuần thì là câu chuyện khác.
Nhưng mà nếu như chúng ta có những cái tiệc nhậu kết hợp với rượu, kết hợp với chất kích thích thì để sinh hoạt tình dục chẳng hạn, thì đấy lại là nó tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Bởi vì chắc chắn cái đấy ảnh hưởng nghiêm trọng đến thành tích thi đấu.
Chưa kể nó có thể liên quan đến các cái chất doping cấm của vận động viên mà mình không kiểm soát được theo cái việc như vậy.
Nhưng mà rất thống nhất với anh Khánh là có riêng là các câu lạc bộ đều phải có các bác sĩ về y học thể thao để kiểm soát và giúp đỡ vận động viên trong cái chế độ sinh hoạt sao cho phù hợp nhất.
Riêng cái mảng chia sẻ, quay lại tôi gợi ý anh Khánh một xíu.

Trong vận động viên mà dùng testosterone là bị cấm thi đấu đấy.
Gần đây nhất khi mà tôi khám cho một cái anh thanh niên là vận động viên thi đấu thể hình anh ạ.
Thì anh ta đã sử dụng cái testosterone mà trực tiếp vào tiêm bắp để tăng, khi mà testosterone vào trong cơ thể nó có tăng cái khối lượng cơ, tăng sức dẻo dai của cơ, làm cho tăng thành tích thi đấu.
Tuy nhiên thì những cái testosterone này cực kỳ hại vì nó gây feedback ngược lại.
Làm cho tinh hoàn, làm cho ống sinh tinh nó giảm tiết.
Và thậm chí là xét nghiệm tinh trùng của anh ra còn chỉ có 1 đến 2 con tinh trùng thôi.
Mà cái đơn vị tinh trùng ở cái chất lượng tinh trùng đảm bảo là phải trên 15 triệu trên 1 ml, mà anh ta chỉ có 1 đến 2 con thôi anh Thành ạ.
Do vậy thì gì?
Vận động viên phải cân nhắc giữa cái sức khỏe của mình và cái cường độ thi đấu.
Và cũng không bao giờ được lạm dụng những cái thuốc mà làm tăng cơ một cách nhanh chóng như là testosterone.
Cái nguy hiểm nữa anh Khánh ạ, là cái testosterone mà anh Khánh dùng cho bệnh nhân ấy, thì là những testosterone tinh chế, sản phẩm của những hãng dược vô cùng lớn và uy tín mà chúng ta dùng còn phải rất thận trọng.
Nhưng mà cái testosterone mà dùng trong cái đơn vị tập thể hình hay rất nhiều các cái thuốc bán trôi nổi thì lại là những testosterone thô.
Và chế phẩm của nó mới chỉ gọi là steroid thô thôi.
Và nó chuyển hóa vào cơ thể, nó còn tạo ra rất nhiều tác dụng phụ của chất khác nữa.
Mà điển hình như anh Khánh nói là chúng ta gặp rất nhiều bệnh nhân không có tinh trùng luôn, không phải có được một hai con.
Và sau khi các anh ấy thi đấu thể hình, các anh ấy bị ganh đua quá lớn để mà có thể tạo cơ, các anh dùng rất nhiều chất steroid, cái này là cấm anh ạ.
Tuy nhiên là rất nhiều anh không biết nó vì nó có thể nằm dưới hình thức là các thực phẩm thể bổ sung cho người tập thể hình.
Dẫn đến là ngay cả vận động viên, nhiều người chúng ta biết có những trường hợp đó là bị cấm thi đấu.
Đến lúc tra ra mới biết là.
Do mình dùng thuốc mà mình không biết là mình dùng.